Thưa quý vị và các bạn, mặc dù dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Nhưng trong ngày hôm qua, mùng 1 tháng 1 năm 2022, hàng nghìn người dân ùn ùn đổ về chùa Phật Tích Bắc Ninh.
Để vui chơi vãn cảnh bất chấp nguy hiểm đến tính mạng.
Mặc dù dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm dừng hoạt động đối với các nhà hàng.
Cơ sở dịch vụ ăn uống, cà phê tại chỗ và tất cả thời gian trong ngày chỉ cho phép bán hàng mang về.
Đồng thời không cho phép tổ chức các sự kiện tụ tập đông người như liên hoan tất niên.
Từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 12 tháng 1 năm 2022.
Các hoạt động ngoài trời không được tập trung quá 10 người, đảm bảo giãn cách tối thiểu 2 mét giữa người với người.
Thế nhưng, nhiều nhóm thanh niên, đông đảo người dân cùng kéo nhau về khu di tích Phật Tích.
Để chụp ảnh vui chơi mà không có ai nhắc nhở, yêu cầu thực hiện đúng quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Dù lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo không tụ tập đông người, nhưng từ sáng đến chiều.
Ngày mùng 1 Tết Dương lịch, có rất nhiều đoàn lần lượt đổ về chùa Phật Tích vui chơi vãn cảnh.
Bất chấp dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Có hàng chục cửa hàng cho thuê trang phục được mở ra trong khu di tích chùa Phật Tích.
Để du khách đắm chìm trong các bức ảnh check in.
Theo chủ cửa hàng cho thuê trang phục Hoàng Nguyên, dù biết là tụ tập đông người.
Trong thời điểm dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp sẽ rất nguy hiểm.
Nhưng do mỗi cửa hàng ở đây đều phải bỏ ra 35 triệu đồng để thuê mặt bằng của bảo vệ nhà chùa.
Nên cố liều để kiếm thêm thu nhập khi có khách du lịch đến.
Theo thống kê, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến 6 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã ghi nhận 12.740 ca mắc COVID-19.
Riêng từ 6 giờ ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Đến 6 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Tỉnh này có tới 513 ca mắc mới, là mức tăng cao nhất trong nhiều ngày gần đây.
Trong đó có 49 F là trẻ em dưới 16 tuổi, có 397 ca mắc có nguy cơ cộng đồng.
Thực tế cho thấy số ca mắc mới luôn ở mức cao, phần lớn là do sự thiếu ý thức của người dân.
Và sự lơ là, buông lỏng chủ quan của các chính quyền địa phương nơi có nhiều điểm tụ tập đông người.